Tích Hải Vân Quan. Trong phần tin quốc tế, Mỹ bổ nhiệm đặc phái viên mới về Triều Tiên.
Liên Hợp Quốc mời Nga, Iran, Thổ Nhĩ Kỳ tham gia đối thoại về Syria.
Thưa quý vị và các bạn, tối 24 tháng 8 tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước dự khai mạc Ngày hội Văn hóa Thể thao.
Các dân tộc thiểu số miền Trung lần thứ ba năm 2018 do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với các bộ ban ngành liên quan tổ chức.
Ngày hội văn hóa các dân tộc miền Trung lần thứ ba tại tỉnh Quảng Nam với chủ đề.
Bảo tồn, phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc miền Trung trong thời kỳ đổi mới.
Hội nhập và phát triển bền vững đất nước. Với sự tham gia của gần 2.000 nghệ nhân.
Nghệ sĩ, diễn viên, nhạc công, vận động viên quần chúng đến từ 13 tỉnh miền Trung.
Theo ban tổ chức, việc.
Tổ chức ngày hội này nhằm tôn vinh, quảng bá những giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp.
Gìn giữ và phát huy bản sắc văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc miền Trung.
Trong nền văn hóa thống nhất, đa dạng của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Góp phần chăm lo đời sống vật chất, tinh thần cho người dân.
Ngày hội văn hóa thể thao các dân tộc thiểu số miền Trung lần này diễn ra từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 8.
Với các hoạt động nổi bật như liên hoan nghệ thuật quần chúng, trình diễn trang phục.
Truyền thống dân tộc, trưng bày giới thiệu ẩm thực, văn hóa đặc trưng của các dân tộc.
Trình diễn giới thiệu trích đoạn lễ hội, nghi thức sinh hoạt văn hóa truyền thống dân tộc.
Tại ngày hội còn diễn ra các hoạt động thể thao truyền thống dân tộc như đẩy gậy, kéo co, bắn ná, bắn nỏ.
Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị số 24 yêu cầu tăng cường thực hiện các giải pháp cấp bách.
Bảo đảm trật tự an toàn trong hoạt động vận tải đường bộ.
Chỉ thị nêu rõ.
Thời gian gần đây, liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông đường bộ gây thiệt hại nghiêm trọng.
Về người và tài sản, ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội, đặc biệt là các vụ tai nạn giao thông.
Liên quan đến hoạt động vận tải hành khách bằng ô tô.
Nguyên nhân trực tiếp chủ yếu dẫn đến các vụ tai nạn giao thông là do hành vi vi phạm quy định pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông của lái xe, chủ xe như vi phạm tốc độ, vi phạm quy định về thời gian lái xe.
Sử dụng xe ô tô không đủ điều kiện để kinh doanh vận tải.
Để tiếp tục thực hiện hiệu quả chỉ thị số 18 ngày 4 tháng 9 năm 2012 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải.
Khẩn trương giả soát, bổ sung các quy định về bảo đảm an toàn giao thông đối với hoạt động kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Siết chặt các điều kiện về an toàn giao thông đối với đơn vị kinh doanh vận tải hành khách và vận chuyển hàng hóa.
Để phục vụ tốt dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán sắp tới, Bộ Giao thông Vận tải cho biết sẽ có chế tài mạnh.
Đối với hãng hàng không để tỷ lệ chậm hủy chuyến nhiều.
Theo thống kê của Cục Hàng không Việt Nam, trong 7 tháng năm 2018, tổng số chuyến bay khai thác của bốn hãng hàng không.
Bao gồm Vietnam Airlines, Vietjet Air, Jetstar.
Pacific và Vasco là 177.500 chuyến bay, trong đó có hơn 26.570 chuyến chậm giờ và hủy.
Tỷ lệ chuyến bay chậm giờ chiếm 14,7% và chuyến bay hủy chiếm 0,3.
Trước vấn đề này, mới đây, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị của Bộ nghiên cứu các giải pháp như.
Chuẩn hóa quy định về thời gian quay đầu của hãng hàng không, chuẩn hóa quy định về hệ số dự phòng tàu bay, tổ bay.
Phục vụ, khẩn trương đầu tư ứng dụng công nghệ, hoàn chỉnh quy trình điều phối.
Tại sân bay, phân rõ trách nhiệm của từng bộ phận.
Cùng với các địa phương trong cả nước, Ban An toàn giao thông tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Tập trung thực hiện các giải pháp nhằm bảo đảm an toàn giao thông trong những ngày nghỉ lễ Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho học sinh sinh viên khai giảng năm học mới 2019.
Theo đó, tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Tập trung chủ yếu vào các hoạt động vận tải hành khách và vận tải hàng hóa, kiên quyết đình chỉ hoạt động các bến đò.
Bến khách, các phương tiện đường thủy không bảo đảm tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật, thiếu trang thiết bị.
Cứu sinh, chở người và hàng hóa không đúng quy định.
Phòng cảnh sát giao thông tập trung huy động tối đa lực lượng và các phương tiện, tăng cường kiểm tra xử lý đối với các cái lỗi.
Là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông. Đấy, ví dụ như là những cái lỗi là chạy quá tốc độ này, sử dụng rượu bia này, đấy, chở.
Chở quá số người quy định này và một số cái lỗi khác nữa, ví dụ như cái lỗi là chở hàng quá trọng tải.
Qua đó thì là cũng tăng cường các cái biện pháp là tuyên truyền, mục đích là tuyên truyền vận động để cho người dân hiểu về pháp luật và chấp hành tốt hơn.
Ban An toàn giao thông tỉnh Tuyên Quang cũng yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải, đồng thời triển khai tháng cao điểm.
An toàn giao thông cho học sinh đến trường, tiếp tục triển khai mô hình cổng trường an toàn.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang xảy ra 56 vụ tai nạn giao thông, làm chết 25 người, bị thương 59 người.
So với cùng kỳ năm 2017, giảm 34 vụ, giảm 14 người chết, giảm 47 người bị thương.
Thưa quý vị và các bạn, để ngăn chặn tình trạng nhồi nhét khách, bảo đảm an toàn giao thông cho hành khách trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Những ngày qua, phòng cảnh sát giao thông công an.
Tỉnh Quảng Nam đã huy động lực lượng phương tiện, đồng loạt ra quân lập chốt chặn xử lý nghiêm các lái xe chở người quá quy định trên tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn tỉnh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay rơi vào những ngày cuối tuần.
Theo dự báo, lượng người từ các tỉnh phía Bắc vào Nam rất lớn nên có thể xảy ra tình trạng xe khách chở người quá số lượng quy định.
Để ngăn chặn tình trạng này, những ngày qua.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã mở đợt ra quân tổng kiểm tra.
Phát hiện và xử lý kịp thời những phương tiện chở khách quá quy định và vi phạm các quy định về vận tải. Khi tôi nhận xe khách Sơn Tùng thì tôi luôn luôn chạy đúng tốc độ và chạy chở đúng số lượng khách, không dám chở dư. Và khi qua địa phận Quảng Nam thì cũng có mấy anh công an nhắc nhở, tôi cũng tuân thủ theo pháp luật. Đi trên đường đi là mấy anh cảnh sát giao thông làm việc cũng đúng đó. Vì thứ nhất là ngăn chặn mấy anh xe không giảm bớt tốc độ, thứ hai là không chở thừa khách trên xe để cho đoàn người ta đi. Ví dụ như xe như cụ thể xe tôi là xe hợp đồng.
Để bảo đảm an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam đã bố trí nhiều tổ kiểm tra trên tuyến quốc lộ 1A.
Và các tuyến đường qua địa bàn tỉnh.
Đối với những trường hợp vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông kiên quyết xử lý đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời tạo điều kiện cho nhà xe và hành khách đi lại thuận lợi.
Trung kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm của xe ô tô khách về các lỗi là chở quá số người, không có tuyến, rồi không có hợp đồng, vi phạm các vấn đề về quy định về vận tải hành khách. Cùng với đó thì chúng tôi, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh sẽ tăng cường lực lượng hỗ trợ với công an các cái địa phương trọng điểm để tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông ở những cái địa bàn trọng điểm. Theo kế hoạch, đợt kiểm tra cao điểm của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam.
Sẽ kéo dài đến trung tuần tháng 9 năm 2015.
Thưa quý vị và các bạn, sau gần một tháng điều trị tích cực tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Và Bệnh viện Phụ sản Nhi thành phố.
Bốn bệnh nhân trong vụ tai nạn thảm khốc làm 13 người tử vong.
Tại tỉnh Quảng Nam ngày 30 tháng 7 đã bình phục sức khỏe.
Ngày 24 tháng 8, lãnh đạo Bệnh viện Đà Nẵng tổ chức trao lại toàn bộ số tiền.
Của các tổ chức cá nhân, các nhà hảo tâm đã ủng hộ các nạn nhân trong vụ tai nạn thảm khốc này.
Tổng số tiền ủng hộ là gần 2 tỷ 500 triệu đồng.
Bốn bệnh nhân gồm ông Nguyễn Khắc Cát, 65 tuổi, bà Nguyễn Thị Kim Oanh, 48 tuổi.
Dương Trúc Hân và cháu Đặng Xuân Tiến, 6 tuổi, thường trú tại xã Hải Sơn, huyện.
Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị, nhập viện trong tình trạng đa chấn thương, chấn thương sọ não.
Chấn thương ngực và gãy đa xương. Sau thời gian chăm sóc tận tình của các y bác sĩ.
Đến nay, sức khỏe của 4 bệnh nhân đã ổn định.
Tại buổi lễ, đại diện gia đình các bệnh nhân không khỏi xúc động khi đón nhận số tiền ủng hộ.
Đến từ các mạnh thường quân.
Khi mà nhận được sự quan tâm của mọi người, các mạnh thường quân, có nhiều người là cũng giống như những cô đồ ở chợ rồi đấy, tới thăm hỏi, và gia đình rất là xúc động, rất là cảm ơn các mạnh thường quân quan tâm hỏi thăm và chia sẻ khó khăn với gia đình. Ngay sau buổi lễ, đại diện người thân của bệnh nhân đã trích số tiền 60 triệu đồng.
Chia sẻ cho hai bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
đang điều trị tại khoa gây mê, hồi sức của bệnh viện. Mình gặp hoạn nạn mà cũng nhiều người quan tâm như vậy. Bây giờ chú cũng khá ổn định rồi, mình cũng thấy ở trong này nhiều thì cũng thấy có nhiều người cũng hoàn cảnh khó khăn, rất là khó khăn. Nên mình cũng muốn chia sẻ một ít tấm lòng của nhà hảo tâm, chia sẻ cho những người khó khăn.
Được biết, Bệnh viện Đà Nẵng và Bệnh viện Phụ sản Nhi.
Hỗ trợ các nạn nhân toàn bộ kinh phí điều trị.
Số tiền không lớn nhưng có ý nghĩa động viên tinh thần kịp thời.
Giúp đỡ bệnh nhân sớm vượt qua khó khăn, trở lại cuộc sống bình thường.
Thưa quý vị và các bạn, quy chuẩn tiêu chuẩn phòng cháy chữa cháy.
Và những bất cập tại các công trình xây dựng, đặc biệt là công trình cao tầng.
Là chủ đề của hội thảo do Bộ Xây dựng phối hợp với Viện Kiến trúc Quốc gia tổ chức.
Ngày 24 tháng 8 tại Hà Nội.
Theo số liệu được đưa ra tại hội thảo.
Riêng trong 6 tháng đầu năm 2018, cả nước đã xảy ra 2.089 vụ cháy.
Cùng với tốc độ đô thị hóa, các công trình hiện đại cao tầng.
Thậm chí siêu cao tầng tăng nhanh về số lượng. Công tác phòng cháy.
Chữa cháy ngày càng được quan tâm và đã có những thay đổi đáng kể.
Tuy nhiên, nhìn chung vẫn chưa theo kịp tốc độ phát triển kinh tế xã hội.
Các bất cập hạn chế được chỉ ra đó là năng lực của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Vi phạm trong quá trình đầu tư xây dựng, sử dụng trung cư, nhà cao tầng còn phổ biến.
Còn thiếu quy chuẩn, tiêu chuẩn cho những công trình đặc thù như nhà máy lọc dầu.
Công trình siêu cao tầng. Một số các chủ đầu tư có thể chạy đua theo lợi nhuận.

Ý thức của các bên liên quan vẫn là quan trọng nhất và rất cần sự vào cuộc của toàn xã hội. Tiếp theo chương trình, hiệu quả mô hình câu lạc bộ gây quỹ hỗ trợ tái hòa nhập cộng đồng tại.
các bất cập hạn chế được chỉ ra đó là năng lực của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ
đó là năng lực của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ
Từ đó tạo nên nét độc đáo khác với các tỉnh khác trong khu vực.
Đề án mỗi xã một sản phẩm của thành phố Cần Thơ cũng hướng đến việc xây dựng hệ thống quản lý chất lượng.
Xúc tiến thương mại sản phẩm OCOP, đào tạo nhân lực.
Dự kiến kinh phí thực hiện giai đoạn 2018-2020 là 400 tỷ đồng, 2021-2030 1.000 tỷ đồng.
Trong đó nguồn vốn ngân sách chiếm 25% và vốn quy động từ nguồn lực khác chiếm 75%.
Với mục đích cao nhất là tập trung giúp đỡ những người được đặc xá.
Người chấp hành xong án phạt trở về địa phương có điều kiện phát triển kinh tế gia đình.
Ổn định cuộc sống, sớm hòa nhập vào cộng đồng dân cư, ngăn chặn nguyên nhân phát sinh tội phạm.
Công an tỉnh Trà Vinh đã triển khai xây dựng mô hình câu lạc bộ tái hòa nhập cộng đồng.
Và vận động các ban ngành đoàn thể cá nhân tích cực tham gia thực hiện công tác cảm hóa giáo dục, giúp đỡ những người lầm lỗi.
Đáng mừng hơn là từ nguồn vốn vay của câu lạc bộ mà nhiều đối tượng đã thoát nghèo.
Một trong những địa phương có mô hình câu lạc bộ gây quỹ hỗ trợ tái hòa nhập cộng đồng hiệu quả nhất là tại huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh.
Nguyên tắc vận động gây quỹ của bang là vận động tất cả các thành phần trong xã hội cùng tham gia.
Giống hỗ trợ cho đối tượng là người đã chấp hành xong án phạt tù, không tính lãi suất để sản xuất phát triển kinh tế gia đình.
Người được hỗ trợ cao nhất là 20 triệu đồng và thấp nhất là 1 triệu đồng.
Vận động phân công thành viên do lực lượng công an làm nòng cốt, thường xuyên theo dõi quá trình sử dụng vốn của người được hỗ trợ.
Cái thắng lợi của cái mô hình này đó thì qua 64 đối tượng mình chọn cho vay thì không có đối tượng nào tới giờ phút này là tái phạm tội.
Rất nhiều cá nhân mà chúng tôi cho vay làm ăn có hiệu quả thì được là giám đốc công an tỉnh và ủy ban nhân dân huyện tặng giấy khen.
Cho nên vấn đề an ninh trật tự nó ổn định.
Lợi ích đó là cái lợi ích để cho bà con an tâm phát triển kinh tế.
Được thành lập vào tháng 12 năm 2011, câu lạc bộ phát động quyên góp được 60 triệu đồng giải ngân cho 4 đối tượng.
Đến nay, sau khi được nhân rộng toàn quyện, trong đó có 9 xã và 2 thị trấn, tổng số tiền gây quỹ đạt 1 tỷ 108 triệu đồng.
Giúp giải ngân cho 64 đối tượng đặc biệt không ai tái phạm tội.
Lúc trước thì lông nhông rồi không có công ăn việc làm gì hết trơn.
Rồi theo bạn bè rủ rê tụ tập riết rồi mới bị sa ngã vậy.
Sau này rồi trở về rồi xã có bên hỗ trợ cho được là 20 triệu đồng.
Rồi lúc đó mới mà quyết định thôi lo làm ăn chứ giờ chơi giờ cũng thấy cũng lỗi lầm với cha mẹ nhiều quá rồi.
Rồi quyết định mới mua dê.
Thì bây giờ hồi mới đầu thì khoảng mua 5 con nái.
Cũng có bán cũng nhiều đợt lắm rồi.
Bây giờ chuồng thì cũng trên dưới lớn nhỏ luôn khoảng cỡ 30 con.
Từ một câu lạc bộ năm 2011, đến nay mô hình đã được nhân rộng lên thành 73 câu lạc bộ.
Tại tất cả các quyện, thị xã, thành phố.
Tổng số tiền đóng góp hơn 2 tỷ 800 triệu đồng, đã xét hỗ trợ cho 220 trường hợp.
Ngoài ra, các câu lạc bộ cũng đã giới thiệu việc làm cho 121 người chấp hành xong án phạt tù.
Mô hình tạo điều kiện để họ tiến bộ và không bị kẻ xấu lôi kéo trở lại con đường phạm tội.
Đặc biệt là nêu gương cho những người phạm tội khác phấn đấu dương lên làm lại cuộc đời.
Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ vĩ đại của Đảng và dân tộc Việt Nam, danh nhân văn hóa thế giới.
Trong kho tàng di sản mà người để lại, những điều nhắn nhủ, cảnh báo năm xưa của Bác.
Về công tác cán bộ vẫn vẹn nguyên giá trị trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Đang nỗ lực thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Phòng chống tham nhũng, lãng phí để Đảng ta thực sự trong sạch, vững mạnh.
Nhân tưởng niệm lần thứ 49.
Ngày Bác đi xa và gần nửa thế kỷ thực hiện di chúc thiêng liêng của người.
Báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu chương trình giao lưu nghệ thuật.
Nhớ lời Bác dặn để mỗi chúng ta có thể thấm hơn tầm nhìn và tiên liệu của Bác.
Về chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ qua những thước phim tư liệu quý.
Những vở kịch ngắn và những ca khúc sâu lắng về Bác Hồ kính yêu.
Chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn trực tiếp vào 20 h thứ tư ngày 20.
Tháng 8 năm 2018 từ Nhà hát lớn Hà Nội, phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.
Và các kênh truyền hình trung ương và địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, sau hàng chục năm để hoang phế, không được quản lý, bảo tồn, tôn tạo.
Tháng 4 năm 2017, di tích Hải Vân Quan, công trình quan trọng thuộc tuyến phòng thủ phía Nam.
Của kinh thành Huế được xây dựng từ đầu thế kỷ 19 đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Xếp hạng di tích quốc gia.
Sau 5 tháng thám sát và khai quật, các nhà nghiên cứu đã làm xuất lộ nền móng kiến trúc còn lại.
Của di tích Hải Vân Quan thời Nguyễn.
Kết quả khảo cổ đã làm sáng rõ quá trình hình thành và biến đổi của di tích Hải Vân Quan.
Xác định được quy mô, kết cấu nền móng kiến trúc của công trình.
Theo đó, có thể xác định từ năm 1471, đèo Hải Vân đã được coi là vị trí hiểm yếu.
Và vị trí này được coi là ranh giới giữa hai xứ Thuận Quảng.
Khuyến khích người dân định cư và đặt các dịch trạm tại đây.
Với diện tích khai quật gần 900 m hai, kết quả khai quật đã làm phát lộ hoàn toàn.
Các dấu tích nền móng còn lại của kiến trúc Hải Vân Quan và dấu tích của con đường Thiên Lý đi qua đây. Hiện nay.
xe hơi ford stephen biegun đã trở thành đặc phái viên của mỹ về triều tiên thông tin này được

Triều Tiên. Thông tin này được Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo xác nhận và dự kiến ông Biegun sẽ tháp tùng Ngoại trưởng Pompeo trong chuyến thăm Bình Nhưỡng dự kiến vào tuần sau. Phó Chủ tịch tập đoàn Ford Stephen Biegun sẽ.
Chỉ đạo các chính sách của Mỹ đối với Triều Tiên và dẫn dắt các nỗ lực của Washington trong việc.
Đạt được mục tiêu của Tổng thống Donald Trump về việc phi hạt nhân hóa toàn diện và có thể kiểm.
Chứng của Bình Nhưỡng. Ngoại trưởng Pompeo cũng xác nhận chuyến công du Triều Tiên vào tuần tới với.
Sự tháp tùng của đặc phái viên Biegun. Việc bổ nhiệm ông Biegun diễn ra ở thời điểm quan trọng.
Trong quan hệ Mỹ Triều khi hai bên đang đàm phán về các chi tiết của thỏa thuận phi hạt nhân hóa.
Đạt được trong cuộc gặp thượng đỉnh giữa lãnh đạo hai bên hồi tháng 6 vừa qua.
Một phát ngôn viên của Liên Hợp Quốc cho biết, đặc phái viên Liên Hợp Quốc Staffan de.
Mistura đã mời Iran, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ tham gia một cuộc đối thoại về vấn đề Ủy ban Hiến pháp.
Syri được tổ chức tại Geneva, Thụy Sĩ trong 2 ngày 11 và 12 tháng 9.
Cuộc đối thoại nhằm thảo luận về việc thành lập một ủy ban soạn thảo hiến pháp của Syri, dự kiến.
Sẽ diễn ra song song với một tiến trình đối thoại khác của Liên Hợp Quốc, trong đó có sự tham gia của.
Mỹ. Tuy nhiên, hiện vẫn chưa có thời gian cụ thể về kế hoạch này. Trong ngày 24 tháng 8, Ngoại trưởng Nga.
Sergei Lavrov đã thảo luận với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu về tình hình cụ thể tại.
Syri, đồng thời hối thúc việc nhanh chóng thành lập một ủy ban về hiến pháp của quốc gia Trung Đông này.
Hai ngoại trưởng cũng đã xem xét quá trình thực hiện các thỏa thuận đạt được trong khuôn khổ đối.
Thoại diễn ra tại Astana của Kazakhstan ở những cấp độ cao nhất, cũng như cấp độ chuyên gia. Ông Lavrov.
Cho biết hiện vẫn chưa có kế hoạch mở rộng khuôn khổ đối thoại Astana. Chính phủ Đức chưa quyết định.
Sẽ ủng hộ ai nắm giữ chức chủ tịch sắp tới của Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB? Hiện các cuộc.
Thảo luận mới chỉ tập trung vào các vị trí chủ chốt của châu Âu trong năm tới. Phát biểu tại cuộc họp.
Báo trong chuyến thăm tới Georgia, Thủ tướng Angela Merkel cho biết bà chưa thể khẳng định ủng hộ ai làm.
Chủ tịch tiếp theo của Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB và muốn đợi các diễn biến tiếp theo, sau đó mới.
Đưa ra lập trường của Berlin.
Các cuộc thảo luận về quyết định cá nhân liên quan.
Tới các cuộc bầu cử ở Nghị viện châu Âu hiện đang dần được khởi động. Điều đó cũng đồng.
Nghĩa vẫn chưa có bất cứ quyết định nào được đưa ra và vị trí của chủ tịch ECB sẽ được đề cử sau.
Tôi chưa thể khẳng định bất cứ nguyện vọng nào của mình. Hơn nữa, chúng tôi muốn đợi xem xét tình.
Hình rồi sau đó mới tính đến quan điểm của mình. Giới truyền thông Đức cho rằng bà Merkel mong.
Muốn một người Đức sẽ đảm nhiệm vị trí chủ tịch EC, cơ quan có vai trò lớn hơn về mặt chính trị so với ECB.
Theo kế hoạch, nhiều chức vụ chủ chốt trong các cơ quan thuộc EU sẽ thay đổi vào năm 2019, trong đó.
Có chức vụ Chủ tịch EC hiện do ông Jean Claude Juncker, người Luxembourg nắm giữ.
Sau Facebook và Twitter, Google tuyên bố khóa các tài khoản trang blog.
Các kênh YouTube có liên quan đến Iran. Đại diện của Google cho hay, trong quá trình làm việc với.
Công ty an ninh mạng FI, hãng này đã phát hiện một số tài khoản có liên hệ với đài phát thanh và truyền.
Cộng hòa Hồi giáo Iran trong các chiến dịch làm sai lệch thông tin.
Google cho rằng những cá nhân dính líu tới chiến dịch phát tán tuyên truyền cho Iran, bao gồm những.
Thảo luận chống Ả Rập Xê Út, chống Israel và ủng hộ chủ đề về Palestine đã vi phạm chính sách của.
Google, có 39 kênh YouTube cùng 6 trang blog, 13 tài khoản Google liên quan đến Iran đã bị vô hiệu.
Hóa. Hai nhà cung cấp dịch vụ mạng xã hội của Mỹ là Facebook và Twitter cũng đã đồng loạt đưa ra.
Thông báo về việc đóng khoảng 600 tài khoản, hầu hết có nguồn gốc tại Iran. Vài tuần trước, Facebook cũng.
Đã đóng một loạt tài khoản có nguồn gốc tại Nga vì lý do tương tự. Phần còn lại sau đây sẽ là những.
Thông tin về thiên tai ở một số nước mà chúng tôi mới cập nhật. Trận báo nhiệt đới Cimaron đổ bộ.
Vào bờ biển phía tây Nhật Bản vào tối ngày 23 tháng 8 đã đem theo gió mạnh và mưa lớn, gây.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới giao thông ở khu vực vốn vừa phải trải qua đợt lũ lớn hồi tháng trước.
Bão đã khiến 13 người bị thương, gây mất điện trên diện rộng, ảnh hưởng tới gần 138.000 hộ gia đình.
Buộc các hãng hàng không phải hủy 300 chuyến bay trong hai ngày 23 và 24 tháng 8. Các dịch vụ.
Vận tải đường sắt trong vùng cũng phải tạm ngừng. Trong khi đó, cơn bão Surik đã tan tại Hàn Quốc.
Với thiệt hại ít nặng nề hơn dự đoán. Bão đã khiến một người mất tích, hai người bị thương.
Hơn 22.000 tòa nhà tại thành phố Gwangju bị mất điện.
Điện bị đổ do gió giật mạnh, hàng chục chuyến bay bị hủy hoặc chậm giờ. Thủ đô Seoul và các.
Khu vực xung quanh không bị ảnh hưởng trực tiếp. Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ban bố tình trạng.
Khẩn cấp cấp liên bang trước khả năng cơn bão nhiệt đới Len được đánh giá là lớn nhất trong.
Vòng 24 năm qua tại Hawaii đổ bộ bang này. Theo Trung tâm Dự báo Bão Thái Bình Dương.
Cơn bão Len đang hướng tới phía nam của đảo lớn thuộc bang Hawaii. Dự báo trong 4 đến 5 ngày tới, bão Len.
Tiếp tục gây mưa lớn với lượng mưa lên tới 760 mm, có thể gây lụt lội.
Lở đất và gây thiệt hại lớn đối với cơ sở hạ tầng.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân. Cảm.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.